Thưa quý vị, bánh ép là loại bánh làm bằng bột gạo được ép dưới nền nhiệt độ cao.
Cùng với một vài loại gia vị đơn giản.
Đây là món ăn đường phố đượm màu dân dã ở Huế.
Mới đây thì loại bánh đặc sản này đã được một số doanh nghiệp địa phương.
Đầu tư công nghệ trong chế biến để xuất khẩu sang Mỹ.
Nhiều du khách đã rất thích thú khi xem các công đoạn làm bánh ép.
tại tuần lễ ẩm thực truyền thống huế hai nghìn hai mươi bốn
Với những nguyên liệu chính như bột gạo vo tròn, thịt lợn, trứng, hành lá.
Nhưng giờ đây, thay thế những chiếc chảo gang ép bánh là hệ thống ép bán tự động.
Cứ khoảng từ 6 đến 10 giây, những chiếc bánh sẽ thành hình, sẵn sàng phục vụ thực khách.
Với sự cải tiến về công nghệ, món bánh ép đã được sấy khô, đóng gói, tăng thời gian bảo quản.
Đáp ứng những đòi hỏi khắt khe về an toàn vệ sinh thực phẩm để xuất khẩu.
Trong năm 2024, một số doanh nghiệp đã trả những đơn hàng đầu tiên qua thị trường Mỹ.
Phục vụ người Việt xa quê.